Ngày 8 tháng 3, tại Phủ Chủ tịch, đại sứ các nước Cộng hòa Séc, Cộng hòa Argentina, Mông Cổ, Myanmar, Senegal, Cộng hòa Guinea Xích Đạo.
Đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền, đại sứ kiêm nhiệm Việt Nam.
Tại buổi tiếp đại sứ Cộng hòa Séc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Cộng hòa Séc sớm ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam, đề nghị Cộng hòa Séc ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, ủng hộ ứng cử viên Việt Nam ứng cử Tổng Giám đốc UNESCO nhiệm kỳ 2017-2021, khẳng định Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ.
Để Cộng hòa Séc tăng cường quan hệ với ASEAN và các nước thành viên, Chủ tịch nước mong muốn chính phủ Cộng hòa Séc tiếp tục quan tâm hỗ trợ.
Cộng đồng người Việt Nam tại Séc. Đại sứ Cộng hòa Séc tin tưởng trên nền tảng quan hệ tốt đẹp hiện nay, Cộng hòa Séc và Việt Nam có tiềm năng.
Mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư khi EVFTA được ký và đi vào triển khai thực hiện.
Chúc mừng Đại sứ Cộng hòa Argentina sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, Chủ tịch nước trao đổi với đại sứ về các biện pháp nhằm tăng cường.
Và mở rộng quan hệ song phương, đề nghị hai bên đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp. Chủ tịch nước chuyển lời chào trân trọng và lời mời.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri sớm trở lại thăm Việt Nam, đề nghị hai bên duy trì hoạt động thường xuyên và hiệu quả của các cơ chế.
Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ và tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao. Đại sứ Argentina cho biết, chính phủ Argentina sẽ nỗ lực.
Để trao đổi thương mại giữa hai nước ngày càng phát triển hơn, cùng đó đẩy mạnh đầu tư, tăng cường hợp tác hơn nữa về văn hóa và thể thao.
Tiếp đại sứ Mông Cổ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị trong thời gian tới, ngài đại sứ sẽ nỗ lực thúc đẩy việc thực hiện hiệu quả.
Nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước, tích cực nghiên cứu các biện pháp nhằm khai thác tiềm năng hợp tác của mỗi nước.
Tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp và nhân dân hai nước phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Đại sứ Mông Cổ chuyển lời chào và thăm hỏi của Tổng thống Mông Cổ Elbegdorj tới Chủ tịch nước, bày tỏ sẽ làm hết sức mình để đưa các hoạt động hợp tác.
Trên các lĩnh vực ngày càng phát triển, mong muốn thúc đẩy xuất khẩu các mặt hàng Mông Cổ có thế mạnh sang Việt Nam.
Tiếp đại sứ Myanmar, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Việt Nam trân trọng và đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt Việt Nam Myanmar, đề nghị Myanmar tiếp tục tạo điều kiện ủng hộ doanh nghiệp Việt Nam đầu tư.
Kinh doanh trong các lĩnh vực ngân hàng, hàng không, viễn thông, khoáng sản, du lịch, sản xuất hàng tiêu dùng.
Đại sứ Myanmar nhấn mạnh trên nền tảng quan hệ hợp tác truyền thống giữa hai nước, trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Sẽ nỗ lực hết mình làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai nước vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Tiếp đại sứ Senegal, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác nông nghiệp.
Cũng như các lĩnh vực tiềm năng khác như thương mại, đầu tư, viễn thông, xây dựng, dầu khí.
Đại sứ Senegal cho biết, Tổng thống Macky Sall đã giao nhiệm vụ trong nhiệm kỳ này phải đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại giữa hai nước.
Mong muốn trong nhiệm kỳ của mình sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, viễn thông và nông nghiệp.
Tiếp đại sứ Cộng hòa Guinea Xích Đạo, Chủ tịch nước cho rằng để khai thác tốt hơn các tiềm năng hợp tác song phương.
Đề nghị hai nước tăng cường trao đổi đoàn các cấp và khuyến khích doanh nghiệp hai bên sang tìm hiểu thị trường và cơ hội làm ăn.
Đại sứ Guinea Xích Đạo cho biết trong nhiệm kỳ của mình sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Hai nước cần tăng cường hợp tác trong khuôn khổ Nam Nam.
Guinea Xích Đạo mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam, qua đó học hỏi thêm nhiều kinh nghiệm trong phát triển kinh tế và xã hội.